Ngoài việc sử dụng khẩu trang hay là nước sát khuẩn thì nhiều người dân cũng đổ xô đi mua các sản phẩm bổ sung vitamin C để có thể tăng sức đề kháng.
Tuy nhiên, đây không phải là phương pháp hiệu quả để có thể phòng ngừa được dịch bệnh này.
Hiện nay trên mạng xã hội đang xuất hiện nhiều thông tin về việc bổ sung vitamin C giúp tăng sức đề kháng, phòng tránh dịch bệnh nCoV.
Tuy nhiên, theo Tổ chức Y tế Thế giới, sử dụng vitamin C, trà thảo dược truyền thống hay tự dùng thuốc kháng sinh để đề phòng, chống nCoV là không hiệu quả.
Cho đến nay, không có thuốc cụ thể được khuyến cáo để dự phòng hoặc điều trị chủng mới của virus corona.
Thừa vitamin C cũng có thể dẫn tới nhiều tác hại như rối loạn tiêu hóa, loét dạ dày, tá tràng, viêm bàng quang, tiêu chảy.
Đặc biệt, phụ nữ mang thai dùng vitamin C ở liều cao trong thời gian dài có thể gây ra những bất thường ở thai nhi.